Mặc dù đã có nhiều cảnh báo nhưng vẫn có nhiều người dân bị chiếm đoạt tài sản.
Mất tiền với số lượng lớn cho các đối tượng có hành vi lừa đảo tinh vi.
Ngoài vấn đề nhẹ dạ cả tin thì nguyên nhân chính dẫn tới bị lừa là hám lợi.
Với những chiêu thức quảng cáo siêu lợi nhuận.
Tại tỉnh Quảng Ninh, một người đàn ông đã bị các đối tượng lừa đảo công nghệ cao chiếm đoạt gần 700 triệu đồng.
Tin theo lời mời gọi có thể nhận về từ 30 đến 60% tiền lãi mỗi ngày trên tổng số tiền đầu tư.
Thông qua việc góp vốn vào một công ty tên gọi là Huobi.
Người này đã được một số đối tượng quen qua mạng xã hội hướng dẫn chuyển tiền đầu tư.
Thông qua ứng dụng Huobi trên điện thoại di động.
Sau một số lần nhận được tiền lãi với số vốn góp nhỏ.
Thanh niên này đã tăng dần số tiền đầu tư.
Đến khi tổng số tiền lên đến gần 700 triệu đồng.
Thì tài khoản của anh trên ứng dụng Huobi không thể truy cập.
Gửi tiền lãi cho tôi, thế dần dần 1 triệu, 2 triệu lên 10 triệu, xong 50 triệu, xong họ bảo là đến khi khoảng hơn 100 triệu thì họ bảo là bây giờ phải gửi thêm cái này thì mới lấy được. Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tiếp nhận hàng chục đơn trình báo của người dân.
Bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ 500 triệu đồng trở lên.
Các đối tượng lừa đảo thường giả danh nhà mạng, cán bộ ngân hàng.
Gọi điện yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân, tài khoản đến chiếm đoạt tài sản.
Hoặc lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin và nhu cầu kiếm tiền nhanh của bị hại.
Các đối tượng giả mạo tuyển cộng tác viên xử lý đơn hàng cho các sàn thương mại điện tử.
Hoặc kiếm tiền thông qua các sàn giao dịch tiền ảo, vay tiền qua app.
Chúng tôi cũng đã làm rất nhiều việc để tuyên truyền cho đến người dân.
Chúng tôi đã thông báo, viết những thư ngỏ thông báo đến tổ dân khu phố.
Để các bí thư chi bộ thông báo cho người dân.
Tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh.
Đã trao đổi với lại Sở Thông tin Truyền thông.
Để chuyển trực tiếp tin nhắn đến người dân để người dân nâng cao cảnh giác.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã nhận trình báo của chị Nguyễn Thị Hoa Mai.
sinh năm 1985 về việc chị bị một người phụ nữ.
Giới thiệu tên là Hoàng Thị Lan.
Sinh năm 1980, ở xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền trên 1 tỷ 700 triệu đồng.
Chị Mai đã dò theo địa chỉ mà người này cung cấp.
Thì được biết tất cả những thông tin về nhân thân, lai lịch, gia đình của người này đều là giả.
Đầu tiên là nó xuống nhà em làm tóc ạ.
Xong đấy thì nó bảo là nó thấy nhà em ở cổng chợ.
Thì nó bảo em là nó gửi hàng cho em bán.
Nó gửi hàng cho em bán thì em bán cho nó một thời gian.
thì bắt đầu nó bán cho em bán
Xuống nhà em nó thuê quán.
Thuê quán xong đấy thì nó nhờ nó thuê em ra bán thuê cho nó.
Trong quá trình bán thuê thì em thấy nó cũng buôn bán được.
Em theo dõi thì em thấy nó cũng kiểu cũng là người biết làm ăn ấy ạ.
Thì xong nó cứ hỏi em là nó vay tiền để nó đi lấy hàng.
Thì xong rồi nó cũng mang chồng mang con nó lên.
Xong nó giới thiệu đấy là chồng con nó, chồng nó lại làm nhà nước.
Công an huyện Lâm Thao đã tiến hành điều tra.
Người có tên là Hoàng Thị Lan.
Thực chất là Nguyễn Thị Hương.
nguyễn thị hương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Ở khu 6 xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Ngày 18 tháng 8, công an huyện Lâm Thao đã bắt được Hương.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hương khai nhận biết gia đình chị Mai có điều kiện.
Hương đã giả lấy tên là Lan.
Để tạo niềm tin, Hương còn thường xuyên giới thiệu với chị Mai.
Có chồng là cán bộ địa chính tại huyện Tam Nông.
Và việc làm ăn buôn bán của Hương đang rất thuận lợi.
Doanh thu hàng trăm triệu đồng mỗi tháng.
Những lần đầu Hương hỏi vay chị Mai vài chục triệu đồng.
Và trả lại đúng hẹn.
Sau khi đã tạo được niềm tin với chị Mai.
Đối tượng hỏi vay chị Mai với số tiền lớn.
Rồi chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn tương tự, Hương đã lừa đảo nhiều người.
Với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Tổng thì là tròn là 1 tỷ 750.
Cơ quan điều tra khuyến cáo đối với người dân.
Thứ nhất là khi thực hiện bất kỳ cái giao dịch nào.
Thì xác định nhân thân chính xác một con người là những ai.
Phải xác định được, kiểm chứng được những giao dịch và khả năng tài chính.
Của những người cho vay.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Vừa triệt phá thành công chuyên án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản lên tới hàng tỷ đồng.
Bắt giữ ba đối tượng.
Đáng nói, chuyên án này các đối tượng đã sử dụng công nghệ cao.
Dùng các thủ đoạn rửa tiền tinh vi.
Để hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Trước đó, công an huyện Diễn Châu nhận được trình báo.
Của bà Nguyễn Thị Tê với nội dung.
Là bà T và em gái đang sống ở nước ngoài thường xuyên.
Liên lạc trao đổi qua tài khoản Facebook.
Sau khi nhận được tin nhắn của em gái.
Nhờ chuyển tiền cho người khác.
Bà T đã chuyển tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau khi chuyển xong, bà T mới phát hiện.
Tài khoản Facebook của em gái đã bị các đối tượng xấu hack để lừa đảo.
Sau một thời gian điều tra và truy lùng các đối tượng.
Ban chuyên án đã bắt giữ được ba đối tượng liên quan.
Gồm Nguyễn Thành Nhân sinh năm 2000.
Nguyễn Ngọc Ái sinh năm 1997.
Và Lê Doãn Phú sinh năm 2000.
Cùng chú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Được biết, Nguyễn Thành Nhân là đối tượng trực tiếp hack Facebook của nạn nhân.
và nhắn tin lừa đảo.
Sau khi chiếm đoạt được tiền.
Nhân lên mạng liên hệ với các đối tượng.
Chuyên nhận tiền bất hợp pháp.
Để rửa tiền và chia hoa hồng.
Cụ thể, sau khi nhận được số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Nguyễn Ngọc Ái, Lê Doãn Phú.
Đã đem số tiền đó đi mua vàng.
Rồi lại đem bán chỗ khác nhận lại tiền mặt.
Số tiền hoa hồng mà các đối tượng được nhận từ Nhân.
tính nhân là hơn bốn mươi
Khám xét chỗ ở của các đối tượng.
Công an huyện Diễn Châu thu ba máy tính xách tay.
mười chiếc điện thoại di động
Các thẻ ngân hàng.
Và 240 triệu đồng tiền mặt.
Có thể thấy.
Đây là thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Rất tinh vi, bài bản.
Và có sự chuẩn bị kỹ.
Cộng thêm với những lời quảng cáo hứa hẹn.
Hấp dẫn về lợi nhuận.
Đã khiến nhiều người sập bẫy.
với số tiền
Tiền bị lừa rất lớn.
Để chủ động phòng ngừa loại hình tội phạm này.
Người dân cần phải cảnh giác.
Và tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về thủ đoạn trên.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.